Khi nào được sống trong điều kiện môi trường hết rác thải ô nhiễm?
Đây là câu hỏi cũng như mong muốn của hàng nghìn hộ dân sinh sống dọc tuyến rạch Xuyên Tâm.
Nối liền quận Bình Thạnh và quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Những hình ảnh như thế này đang tồn tại dọc theo 6 km thuộc rạch Xuyên Tâm.
Rác thải đủ loại vương vãi khắp nơi, tạo điều kiện cho các loại chuột bọ.
Ruồi muỗi sinh sôi, gây ra bệnh tật.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ở đây tồn tại từ lâu.
Và dường như nhiều hộ dân đã quen với việc sống chung với môi trường như thế này.
Qua tìm hiểu, năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt dự án.
Nạo vét, cải tạo môi trường rạch Xuyên Tâm.
có tổng vốn đầu tư hơn năm triệu đồng
Hơn 5.000 tỷ đồng theo hình thức đối tác công tư.
Thế nhưng nhiều năm qua, dự án vẫn còn nằm trên giấy và tình trạng ô nhiễm ở đây ngày càng trầm trọng.
Phần lớn rác tràn ngập cũng do chính những hộ dân kém ý thức thải bừa ra môi trường. Cũng họp phường hoài gì, phường hoài giờ không lẽ là mình nằm mình canh. Lúc 10 giờ cái nó đi xe ba bánh về cái thảy cái rầm, rác cái mấy người đi chợ đi xe đạp về thảy cái rầm, mình đâu có giữ được.
thế nhưng nhiều năm qua dự án vẫn còn nằm trên giấy và tình trạng ô nhiễm ở đây ngày càng trầm trọng
Hệ thống rạch xuyên tâm hiện tải nước thải của 40% người dân quận Bình Thạnh.
Với lượng nước thải khoảng 40.000 mét khối một ngày chưa qua xử lý.
Thành phố cần sớm triển khai thực tế dự án cải tạo hệ thống rạch xuyên tâm là mong muốn chính đáng của người dân.
Bên cạnh đó, mỗi hộ dân sống quanh con rạch này cần chấp hành tốt quy định thu gom rác thải.
Để bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và giữ gìn môi trường xung quanh.